Đường đi tiêu thụ. Trước đó, khoảng 15 giờ ngày 10 tháng 5 năm 2023, lực lượng chức năng tiến hành dừng và kiểm tra ô tô tải biển kiểm soát 69C 04867 điều khiển trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn ấp 14 xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình. Qua kiểm tra đã phát hiện phương tiện đang vận chuyển 20 thùng cát tông chứa các loại thực phẩm đông lạnh. Tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc, xuất xứ của lô hàng trên, nên Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bạc Liêu đã lập biên bản tạm giữ để xác minh làm rõ. Qua điều tra, cơ quan công an xác định số hàng đông lạnh trên là hàng nhập lậu do ông Lê Hoàng Đằng, trú thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau làm chủ, đồng thời thuê xe vận chuyển lên Bạc Liêu tiêu thụ. Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định phạt hành chính 6 triệu đồng đối với ông Đẳng về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu. Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa có công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc báo cáo theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại công điện 360 CDTTG. Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương rà soát, đánh giá kết quả thực hiện chỉ tiêu sử dụng đất và đề xuất nhu cầu sử dụng đất đến năm 2030, phân kỳ thực hiện đến năm 2025.
Trong đó nêu rõ lý do tăng giảm so với chỉ tiêu đã được Thủ tướng Chính phủ phân bổ tại quyết định số 326 gửi về Bộ trước ngày 20 tháng năm.
Trường hợp đến sau ngày 20 tháng 5 mà không có ý kiến gửi về bộ thì coi như không có nhu cầu thay đổi chỉ tiêu sử dụng đất đã được phân bổ.
Ubnd các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Cao Bằng, Bắc Giang, Quảng Ninh, Thanh Hóa, Bình Dương và Bạc Liêu khẩn trương hoàn thiện báo cáo thống kê đất đai năm 2022.
Bộ cũng đề nghị các tỉnh, thành phố Hà Nội, Hà Nam.
Thái Bình, Đà Nẵng, Quảng Nam, Phú Yên, Lâm Đồng, Tp Hcm, Bến Tre, Bà Rịa Vũng Tàu nhập số liệu vào hệ thống TK Online.
Báo cáo thống kê đất đai năm 2022 phục vụ việc tổng hợp, đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch sử dụng đất của địa phương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết, tính đến ngày 10 tháng 5, có 31 trên 85 dự nhà máy điện mặt trời, điện gió.
Chuyển tiếp với tổng công suất chưa vận hành thương mại COD là.
1.956,8 MW đã nộp hồ sơ đàm phán mua điện với EVN. Trong đó có hai nhà máy đã được EVN duyệt giá tạm thời.
Cụ thể, trong số 31 hồ sơ EVN tiếp nhận, 15 dự án hoàn thiện hồ sơ và đang tiến hành thỏa thuận giá điện với EVN.
Một dự án chưa gửi đầy đủ hồ sơ và cần làm rõ một số vấn đề liên quan tính pháp lý.
Năm dự án còn lại mới gửi hồ sơ, đang được EVN giả soát.
Đáng ghi nhận, đã có 16 nhà đầu tư đề xuất.
Việc áp dụng mức giá tạm trong thời gian đàm phán.
Trong đó 6 nhà máy điện đã họp và thống nhất mức giá điện tạm thời với EVN.
Bao gồm nhà máy điện gió Nam Bình 1, nhà máy điện gió Viên An, nhà máy điện gió Hưng Hải Gia Lai.
Nhà máy điện gió mặt trời Phù Mỹ 1, nhà máy điện mặt trời Phù Mỹ 3 và nhà máy điện gió Hanbaram.
Ngày 10 tháng 5 vừa qua, EVN đã phê duyệt giá tạm thời cho nhà máy điện gió Nam Bình 1 và nhà máy điện gió Việt An.
Thưa quý vị, ngày 13 tháng 5 vừa qua, tại phiên họp thứ 23.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến dự thảo nghị quyết về giảm thuế giá trị gia tăng.
Theo đó, nhiều ý kiến bày tỏ sự tán thành về việc cần thiết giảm thuế VAT.
Song không đồng tình với đề xuất mở rộng phạm vi hàng hóa, dịch vụ được giảm thuế như chính phủ đề xuất.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã yêu cầu.
Hoàn thiện hồ sơ dự thảo nghị quyết và dự kiến.
Nội dung này sẽ được thảo luận tại kỳ họp thứ 5 của Quốc hội.
Việc giảm thuế VAT được kỳ vọng sẽ mang lại những động lực tích cực cho kích cầu tiêu dùng và thúc đẩy sản xuất kinh doanh như trong năm 2022.
Chi tiêu của gia đình chị Lê Thị Hòa với bốn người ở Hà Nội trung bình mỗi tháng ngót hơn chục triệu.
Thời gian gần đây, giá cả nhiều mặt hàng tăng, trong khi thu nhập lại kém hơn trước, nên việc mua sắm được chị Hòa cân nhắc rất kỹ.
Thông tin về việc dự kiến giảm thuế VAT nhiều mặt hàng dịch vụ khiến chị rất phấn khởi.
Khi nghe thông tin đấy thì chúng tôi cũng cảm thấy rất là vui, bởi vì với tình hình kinh tế khó khăn như hiện nay.
Thì việc giảm thuế VAT như thế thì sẽ góp phần giảm giá các mặt hàng, dịch vụ, chi tiêu gia đình cũng đỡ lo hơn.
Cộng dồn các khoản đấy vào thì tôi nghĩ cũng là một phần rất là lớn cho gia đình.
Về mức giảm, Bộ Tài chính đề xuất giảm 2% thuế VAT như năm 2022.
Với đối tượng áp dụng, bộ này đưa ra đề xuất giảm với tất cả các hàng hóa dịch vụ thuộc đối tượng áp dụng thuế suất.
Song các cơ quan thẩm tra đang đề nghị trừ các lĩnh vực chứng khoán, bất động sản, ngân hàng, bảo hiểm.
Theo các chuyên gia, việc áp dụng giảm thuế VAT không chỉ giúp kích cầu tiêu dùng mà các doanh nghiệp cũng sẽ được hưởng lợi lớn.
Còn đối với người dân thì chúng ta hỗ trợ cái khả năng tiêu thụ của họ trên cái tổng mà họ nhận được từ cái việc mà cắt giảm cái thuế VAT này.
Tóm lại là bằng cái việc cắt giảm thuế VAT chúng ta sẽ làm tăng tổng cầu và do đó giúp cho tăng tiêu thụ hàng hóa.
Và từ đó cũng có thể giúp tăng cả cái tổng cung và nói chung là phát triển kinh tế và hỗ trợ an sinh xã hội.
Cái lợi đầu tiên là cái chi phí đầu vào nó đều được giảm 2% đối với những cái nguyên nhân vật liệu và linh phụ kiện cũng như các cái yếu tố mà chịu thuế.
Và từ đó làm cho cái chi phí sản xuất nó giảm đi, doanh nghiệp có thể giảm được cái giá thành và tăng cái lợi nhuận.
Cái điều thứ hai là với cái việc mà người dân người ta tăng.
Cái tiêu dùng thì các doanh nghiệp khi sản xuất hàng hóa ra sẽ bán được hàng dễ dàng hơn và cái vòng quay của vốn nó trở nên nhanh chóng hơn.
Từ đó đáp ứng yêu cầu tăng cường sản xuất.
Năm 2022, tổng gói hỗ trợ giảm thuế VAT đạt khoảng 44.000 tỷ đồng. Và việc giảm thuế này đã kích cầu tiêu dùng, góp phần thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Qua đó đóng góp trở lại cho ngân sách nhà nước.
Nhiều ý kiến cho rằng việc giảm thuế VAT còn có thể giúp tăng thu ngân sách nhà nước.
Do kinh tế phục hồi.
Và phát triển. Và rõ ràng đây cũng là một cái sự thể hiện sự nhất quán trong cái chủ trương của Đảng, Nhà nước về hỗ trợ phục hồi và phát triển kinh tế.
Thứ hai, có thể hiện một cái sự nhạy bén, cầu thị, quyết đoán trong tiếp cận các cái dư luận cũng như là các cái ý kiến, các đóng góp của các hiệp hội.
Cũng như là các chuyên gia và gọi là ý kiến dư luận xã hội.
Và điều này cũng cho thấy là chính phủ thực sự là quyết tâm coi cái mục tiêu phục hồi phát triển kinh tế là chính.
Việc giảm thuế VAT sẽ mang lại lợi ích kép cho nền kinh tế. Tuy nhiên cũng cần cân nhắc, tính toán kỹ.
Theo đó, tại phiên họp vừa qua, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đã nhấn mạnh yêu cầu việc giảm thuế không được giảm thu ngân sách.
Và không được bội chi ngân sách. Và không được tăng bội chi ngân sách của 2023 để đảm bảo cái an ninh tài chính và an toàn tài chính. Tổ chức làm sao cho khả thi để vừa có lợi cho cả người dân, doanh nghiệp nhưng không làm giảm thu ngân sách.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Tài sản gồm hơn là 5.300 xe vi phạm với giá khởi điểm là 4 tỷ đồng. Việc tổ chức bán đấu giá sẽ được Cảnh sát Giao thông thành phố thuê một đơn vị có chuyên môn về tổ chức. Theo đó, lô tài sản gồm 5.328 xe tang vật, xe vi phạm hành chính đã được phê duyệt phương án xử lý tài sản các loại.
Gồm 4 xe tải loại 4 bánh, 3 xe 3 bánh và 5.321 xe máy.
Mức giá khởi điểm là gần 4 tỷ đồng, thời gian nộp hồ sơ đăng ký tham gia tổ chức đấu giá 5 ngày làm việc.
Trong giờ hành chính, từ ngày 15 tháng 5 đến hết ngày 19 tháng 5. Địa điểm nộp hồ sơ đăng ký tham gia tổ chức đấu giá.
Tại phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an tp Hcm, số 341 đường Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1.
Chậm nhất đến 17 h ngày 19 tháng 5 năm 2023, liên hệ đội chính trị hậu cần, số điện thoại cơ quan.
Theo lãnh đạo cảnh sát giao thông thành phố, việc công khai, thông báo tổ chức đấu giá tài sản.
Nhằm đảm bảo thực hiện đúng quy định pháp luật về thanh lý tài sản của Bộ Công an.
Xe vi phạm đưa ra đấu giá chủ yếu là xe không đảm bảo an toàn.
Kỹ thuật, xe mù, xe mờ cũ nát.
Những phương tiện bị tạm giữ chủ yếu mắc các lỗi phạt tiền cao.
Nên người vi phạm bỏ tài sản hoặc không có giấy tờ chứng minh tài sản như vi phạm nồng độ cồn và không có đăng ký xe.
Trước đó, Cảnh sát Giao thông thành phố cũng đã bán đấu giá thành công lô xe vi phạm thanh lý được hơn 1,2 tỷ đồng.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương vừa xây dựng dự thảo nghị quyết về chủ trương đầu tư các dự án đường giao thông trọng điểm.
Để trình Hội đồng Nhân dân của tỉnh.
Trong đó thì dự án cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Chơn Thành và vành đai 4 Thành phố Hồ Chí Minh đoạn qua địa bàn của tỉnh.
Được đề xuất đầu tư theo hình thức là đổi công tác công tư PPP.
Dự án đường vành đai 4 Thành phố Hồ Chí Minh, đoạn thuộc tỉnh Bình Dương từ cầu Thủ Biên, sông Sài Gòn.
Đi qua huyện Bắc Tân Uyên, thị xã Bến Cát và thành phố Tân Uyên, với tổng chiều dài giai đoạn 1 gần 48 km.
Dự kiến hoàn thành công tác bồi thường giải tỏa vào quý 4 năm 2025.
Còn dự án đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Chơn Thành, Bình Phước dài khoảng 60 km, đoạn qua địa bàn tỉnh Bình Dương.
Dài 53,3 km với quy mô 6 làn xe cao tốc, 2 làn dừng khẩn cấp, dự kiến tổng mức đầu tư khoảng 16.196 tỷ đồng.
Trong đó, giải phóng mặt bằng 7.388 tỷ đồng, xây lắp 8.808 tỷ đồng.
Trước đó, vào đầu tháng 5 năm 2023, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương có công văn báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Kiến nghị đầu tư cao tốc Tp.

Vậy tới đây, nhà đầu tư của HPS, IBC, TVB chỉ có thể giao dịch cổ phiếu trong phiên chiều của ngày giao dịch.
Trước đó, Hải Phát đã đề nghị được hoãn nộp báo cáo tài chính kiểm toán năm 2022 đến ngày 20 tháng 5.
Tức quá 50 ngày so với hạn chót thông thường.
Với lý do ảnh hưởng từ hậu quả dịch Covid-19 kéo dài và tác động từ chính sách quy định pháp luật nói chung.
Thị trường bất động sản bước vào giai đoạn suy thoái mất thanh khoản.
Song tất cả các trường hợp trên đều không được Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đồng ý.
Và đều phải thực hiện nghĩa vụ công bố thông tin theo quy định.
Quý 1 vừa qua, GRDP của thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạt là 0,7%, thấp hơn nhiều so với bình quân của cả nước.
Dự báo trong quý 2 và những quý tiếp theo, kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức lớn.
Theo các chuyên gia thì Thành phố Hồ Chí Minh cũng có thể đề xuất nhiều cơ chế rất hay nhưng ít được áp dụng.
Theo đó, để kinh tế sớm phục hồi phải dựa vào vĩ mô.
Phải tăng sức mua cho thị trường.
Cách triển khai chính sách kích cầu nội địa lên thông qua hai công cụ của nhà nước và công cụ của doanh nghiệp. Công cụ của nhà nước là nghiên cứu tiếp tục giảm thuế giá trị gia tăng theo từng ngành.
Giảm xuống 8% như vừa qua là chưa đủ, mà cần phải giảm xuống từ 5 đến 6.
Đồng thời, cần đẩy mạnh kích cầu thị trường nội địa thông qua tín dụng tiêu dùng.
Còn về phía doanh nghiệp, cần một loạt chiến dịch giảm giá, kích thích thị trường về cả du lịch.
Bởi trong bối cảnh xuất khẩu hiện nay, nếu không thúc đẩy thị trường nội địa sẽ rất khó.
Do vậy, cần kích cầu thị trường nội địa trên tất cả các mặt.
Đồng thời tạo niềm tin cho doanh nghiệp để họ tự vươn lên.
Bên cạnh đó cũng có kiến nghị Trung ương cần phân cấp, phân quyền mạnh mẽ hơn nữa cho Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời tăng tỷ lệ điều tiết ngân sách để lại cho Thành phố Hồ Chí Minh từ 18% lên 30% để thành phố đầu tư phát triển.
Chào hè rực rỡ, Vietjet ra mắt chương trình khách hàng thân thiết Sky Choice.
Với ưu đãi hấp dẫn tích lũy và đổi điểm thường bất tận là đổi vé máy bay.
Và dịch vụ từ hơn 250 thương hiệu được yêu thích tại Việt Nam. Trong.
Vực ăn uống, nghỉ dưỡng và mua sắm. Cụ thể, khi đăng ký trở thành hội viên Vietjet SkyChoice.
Khách hàng dễ dàng tích điểm Skypoint trên mỗi 10.000 Việt Nam đồng chi tiêu.
Thông qua các chuyến bay trong 12 tháng với Vietjet, hội viên nhanh chóng được nâng hạng.
Và trải nghiệm nhiều ưu đãi như tích đến 12 điểm thưởng Skypoint trên mỗi 10.000 Việt Nam đồng chi tiêu.
Tận hưởng các dịch vụ ưu tiên tại sân bay, tham gia chương trình khuyến mãi từ Vietjet và các đối tác.
Thăng hạng Gold và tận hưởng các quyền lợi ưu tiên tại sân bay ngay tức thì.
Hội viên có thể chọn mua thẻ thăng hạng Gold Sky Plus và nhận thêm 30.000 Skypoint tặng kèm.
Ngay từ bây giờ, hội viên Vietjet Skychoice đã có thể thỏa mãn giấc mơ du lịch với tính năng đổi thưởng.
Vé máy bay Vietjet tại http skyjoy.vietjetair.com/redemption.
Mới đây, Sở Khoa học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh cùng Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và Công nghệ thành phố.
Tổ chức buổi gặp gỡ với các công ty công nghệ.
Doanh nghiệp sản xuất để có thể phổ biến các xu hướng nhà máy thông minh và hướng đến kinh tế số.
Đây là hoạt động thiết thực chào mừng Ngày Khoa học Công nghệ Việt Nam ngày 18 tháng.
Hội thảo ứng dụng công nghệ chuyển đổi số cho doanh nghiệp hướng đến sản xuất thông minh.
Trình bày thực trạng về tiến độ chuyển đổi số tại các nhà máy, khu công nghiệp trên địa bàn tp hcm.
Sở Khoa học Công nghệ thành phố và trung tâm C-Hub mở ra buổi trao đổi mở với ba đơn vị giải pháp công nghệ tự động.
Mang đến các phần trình bày chuyên sâu liên quan đến đồng bộ dữ liệu.
Robot trí tuệ nhân tạo và các công trình cảm biến bảo trì trong xu hướng nhà máy thông minh. Song song đó, hiện nay thì mong muốn doanh nghiệp.
Là luôn luôn để tạo ra được cái giá trị gia tăng cho sản phẩm của mình. Tuy nhiên thì cái việc mà chuyển đổi nó cũng là một cái giai đoạn, một cái quá trình. Thứ nhất là làm sao để cái việc mà chuyển đổi nó cũng phù hợp đối với cái quy mô mô hình của doanh nghiệp mình hiện nay. Cái thứ hai là cái việc chuyển đổi nó không quá nó tạo ra một sự đột biến làm ảnh hưởng đến cái sản xuất của doanh nghiệp của mình. Hiện nay doanh nghiệp cũng rất là quan tâm tìm hiểu. Phần chia sẻ của các đơn vị công nghệ phân tích cụ thể những trường hợp đầu tư thành công.
Chuỗi sản xuất tự động tại các nhà máy tại Việt Nam nói chung và trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Từ đó rút ra những bài học tư vấn cho doanh nghiệp thành phố, từng bước tiến đến nhà máy thông minh.
Cùng ngày 16 tháng 5, Trung tâm C-Hub cũng chủ trì hội thảo Giải pháp tạo động lực sáng chế và phát triển doanh nghiệp khoa học công nghệ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh để chào mừng Ngày Khoa học Công nghệ Việt Nam ngày 18 tháng 5. Thời gian qua, với hàng loạt các công trình giao thông trọng điểm được khởi công và hoàn thiện cũng như là đi vào vận hành như là cao tốc Dầu Giây, Phan Thiết, đường vành đai 3 Thành phố Hồ Chí Minh hay là.
và phát triển doanh nghiệp khoa học công nghệ trên địa bàn tp hcm
để chào mừng ngày khoa học công nghệ việt nam ngày mười tám tháng năm
Chẳng hạn như là cái cao tốc nối đến Phan Thiết.
Nó được đi vào hoạt động thì cái thời gian đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến Phan Thiết thì nó chỉ khoảng 2 giờ đồng hồ.
Thì nó sẽ tạo một cái động lực để mà phát triển ở những cái địa phương.
Chẳng hạn như là Phan Thiết, và nó sẽ góp phần là thúc đẩy cái bất động sản nghỉ dưỡng ở cái khu vực đó lên.
Phát triển hạ tầng nó sẽ thúc đẩy phát triển nền kinh tế.
Và hiện nay cái đầu tư công để phát triển hệ thống hạ tầng của quốc gia.
Đặc biệt là các đường giao thông, đường bộ.
Đang là một cú hích để thúc đẩy phát triển nền kinh tế, trong đó có thị trường bất động sản.
Phải nói rằng trong 20-30 năm vừa qua.
Thì các dự án phát triển bất động sản đều hướng theo đồng bộ với phát triển giao thông.
Năm 2023, thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung nguồn lực, nỗ lực triển khai nhiều dự án giao thông trọng điểm.
Để tạo sức bật trong mục tiêu phục hồi và phát triển kinh tế.
Tập trung ưu tiên hàng đầu. Đây là các công trình giao thông quan trọng mang tính chất liên kết giữa.
Các địa phương trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam. Trong đó tuyến vành đai 3 có vai trò quan.
Trọng trong việc kết nối các kho, cảng, khu công nghiệp, sân bay, kết nối các vùng miền.
Tăng tốc độ lưu thông hàng hóa và mở ra triển vọng phát triển khu đô thị.
Metro số 1 và Vành đai 3 là hai dự án được thị trường háo hức chờ đợi trong một thời gian. Bây giờ.
Là lúc chúng ta sẽ thấy được những khoản đầu tư dài hạn đó được đưa vào hoạt động và phục vụ cộng.
Đồng. Đón đầu sự hoàn thành của hai công trình giao thông này, nhiều dự án đầu tư đã khởi công.
Với dự án đường vành đai 3 Bến Lức sẽ kết nối lưu thông dễ dàng hơn nữa giữa khu vực đồng bằng.
Sông Cửu Long với phần còn lại của đất nước. Từ đó hệ thống logistics đi ngang qua thành phố.
Hồ Chí Minh sẽ gia tăng và hiệu quả hơn. Các khoản đầu tư cho bất động sản nói riêng và các dự.
Án sản xuất nói chung ở khu vực phía Nam đang tăng lên. Còn với Metro số 1 thì lợi ích sẽ thể hiện.
Rõ ở khu vực ga cuối, nơi sẽ được quan tâm và dự báo lượng người định cư sẽ gia tăng, giúp việc.
Xuống tiền cho các dự án khu vực cuối ga dễ dàng hơn. Rất đáng mong đợi để hai dự án này chính.
Thức đưa vào vận hành để các nguồn đầu tư nóng lên. Bất động sản và hạ tầng là hai yếu tố có mối.
Liên hệ mật thiết với nhau. Tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng loạt dự án bất động sản đang được đầu.
Tư xây dựng dọc theo các tuyến giao thông trọng điểm để đón đầu xu hướng thu hút khách hàng.
Theo các chuyên gia, giá trị bất động sản có thể bị đóng băng vì hạ tầng, nhưng cũng có thể tăng mạnh.
Nhờ hạ tầng. Các đơn vị nghiên cứu nhận định 70-80% nguồn cung mở bán các dự án mới tại.
Thành phố Hồ Chí Minh nằm xa trung tâm nội đô từ 5 đến 10 km và đang có xu hướng tập trung quanh các.
Dự án giao thông trọng điểm. Theo một cái thống kê về kinh nghiệm trên toàn thế giới, một cái ga.
Metro thì có một cái cự ly vàng, cự ly đó là bán kính 500 m tính từ ga metro. Đó là cự ly vàng. Và.
Tiếp theo là nó giảm dần theo cái độ kết nối với ga Metro, nhưng mà phải nói rằng cái chuyện là.
Phát triển đô thị tích hợp theo cái phát triển.
Các hình thức giao thông là phương hướng chủ đạo để phát triển bền vững đô thị cũng như là.
Để nâng cấp đô thị. Nửa đầu năm 2023, các chuyên gia dự báo thị trường bất động sản vẫn còn gặp.
Nhiều khó khăn về thanh khoản, tâm lý người dân vẫn thận trọng. Tuy nhiên, với việc hàng loạt.
Các công trình giao thông trọng điểm được tập trung hoàn thiện, đưa vào vận hành. Các chuyên gia kỳ.
Vọng sẽ tạo ra hiệu ứng lớn, giúp cho thị trường bất động sản khởi sắc trong những tháng cuối năm 2023 và đầu năm 2024. Và những thông tin.